Công tác đào tạo của các cơ sở đào tạo trong Công an Nhân dân đã đóng góp quan trọng trong việc xây dựng phát triển đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục cho các học viện, trường trong và ngoài Công an Nhân dân.
Nâng cao năng lực chuyên môn nghiệp vụ của cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an nhân dân, khẳng định được vị thế, uy tín của cơ sở đào tạo hàng đầu của ngành công an.

Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Việc đổi mới công tác đào tạo sau đại học.
Phải gắn với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Và đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Cũng như xây dựng lực lượng công an.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong cái thời đại công nghiệp 4.0.
Và cũng là để đáp ứng với yêu cầu hội nhập.
Thì nghiên cứu sinh cũng cần phải trau dồi những kỹ năng mềm.
Ví dụ như ngoại ngữ, ví dụ như tin học.
Và đặc biệt là vấn đề về trau dồi về cái phẩm chất đạo đức.
Đáp ứng được cái việc mà hội nhập với quốc tế.
Để đảm bảo được yêu cầu các nhiệm vụ được giao.
Theo tinh thần một nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Việc đổi mới phương pháp đào tạo, bồi dưỡng, huấn luyện.
Và cách thức tổ chức đào tạo được triển khai phù hợp, đồng bộ.
Cùng với nội dung giảng dạy thiết thực.
Và hình thức tổ chức sáng tạo phong phú.
Việc dạy và học đã có những chuyển biến tích cực.
Theo hướng phát triển tư duy sáng tạo.
Năng lực tự đào tạo của người học.
Lấy người học làm trung tâm.
Nội dung từng học phần trong lịch học.
Đã xác định rõ thời gian đọc nghiên cứu tài liệu.
Thời gian báo cáo thực tế.
Và các hoạt động khác phù hợp với từng phần học.
Khuyến khích học viên, nhất là số nghiên cứu sinh.
Tham gia thực hiện các đề tài hội thảo khoa học.
Sinh hoạt khoa học tại các khoa chuyên ngành.
Mỗi học viên cần phải chủ động.
Nghiên cứu tài liệu là chủ yếu.
Còn các giảng viên khi lên lớp.
Chỉ là người định hướng, hướng dẫn.
Việc nghiên cứu tài liệu có thể thông qua nhiều kênh khác nhau.
Quá trình nghiên cứu thì mỗi học viên.
Cần phải soi chiếu với thực tiễn công tác.
Để bổ sung lý luận.
Cũng như là các minh chứng thực tiễn.
Để đáp ứng yêu cầu và nhiệm vụ.
Trong tình hình mới.
theo tinh thần nghiệp quyết số mười hai
12 thì.
Mỗi học viên cao cấp lý luận chính trị.
Cần phải xác định.
Một cái phương pháp học tập thực sự khoa học.
Phải kết hợp chặt chẽ.
Giữa lý luận và.
Kinh nghiệm thực tiễn.
Kết hợp giữa việc nghe.
Thầy cô giáo giảng, trao đổi.
Thảo luận trên lớp.
Và việc đi thực tế, học tập, trao đổi.
Với công an các đơn vị địa phương.
Các đơn vị đào tạo trong Công an Nhân dân.
Thường xuyên cập nhật bổ sung các bài giảng.
Những vấn đề mới về lý luận.
Những kinh nghiệm trong thực tiễn công tác của ngành.
Qua đó góp phần gắn liền hoạt động đào tạo lý luận.
Với thực tiễn công tác của lực lượng công an nhân dân.
Bồi dưỡng về lý luận chính trị.
Công tác đảng.
Công tác xây dựng lực lượng tham mưu.
Phát triển lý luận đầu ngành.
chất lượng cao của lực lượng công an nhân dân.
Và của quốc gia.
Chương trình đào tạo phải gắn với chuẩn đầu ra.
Rồi là đổi mới.
Phương thức tổ chức đào tạo.
Đổi mới công tác thi.
Kiểm tra, đánh giá.
Đổi mới cái phương pháp giảng dạy.
Giảng dạy phải gắn với thực tiễn.
Tăng cường thực tế.
Và địa bàn cơ sở.
Rồi là chú ý.
Rèn luyện những kỹ năng.
Của người học.
Và cái tay nghề cho học viên.
Xây dựng quy trình quản lý thi.
Đánh giá chất lượng giáo dục đại học.
Thông qua hoạt động chuyển đổi số.
Đạt chuẩn khu vực và quốc tế.
Xây dựng bộ tiêu chuẩn.
Và các tiêu chí.
Của mô hình đại học thông minh.
Theo hướng tiếp cận đảm bảo chất lượng giáo dục.
Và xếp hạng đại học đối sánh.
với các trường đại học tiên tiến trên thế giới.
Toàn cầu hóa hội nhập quốc tế.
Đất nước đứng trước những vận hội lớn.
Sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đặt ra những yêu cầu.
Đòi hỏi mới trong công tác đào tạo.
Sau đại học của học viên.
Muốn có đội ngũ giáo viên.
Tốt, đáp ứng yêu cầu.
Thì thời gian tới nhà trường sẽ tiếp tục.
Công tác đào tạo giáo viên.
Theo hướng hiện đại hóa đội ngũ giáo viên.
Để tiếp cận với các cái trường.
Giảng viên của các trường.
Trong khu vực và trên thế giới.
Trong đào tạo lực lượng cảnh sát.
Đổi mới với mục tiêu chương trình đào tạo.
Bồi dưỡng phù hợp với yêu cầu của xã hội.
và đáp ứng kiểm định chất lượng giáo dục quốc tế.
Rà soát điều chỉnh chuẩn đầu ra.
Các chuyên ngành đào tạo.
Ở các trình độ.
Theo hướng cập nhật bổ sung những kiến thức kỹ năng mới.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn.
Chiến đấu của lực lượng công an.
Tăng cường đào tạo bồi dưỡng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Với quy mô và cơ cấu phù hợp.
Trong đó tập trung xây dựng quy hoạch.
Cử đi đào tạo bồi dưỡng từng năm.
Ưu tiên cho giảng viên trẻ đi học.
Nâng cao trình độ.
Phát triển đội ngũ giáo sư, phó giáo sư, tiến sĩ.
Trong đó tập trung nâng cao chất lượng hoạt động.
Nghiên cứu, phát triển các sản phẩm.
Khoa học công nghệ mang tính ứng dụng cao.
Trình độ năng lực.
Toàn diện cho cái đội ngũ.
Làm công tác quản lý.
Cũng như công tác đào tạo.
Sau đại học.
Để đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ.
Công tác đào tạo đại học.
Trong tình hình hiện nay.
Hiện đại hóa đội ngũ giáo viên.
Từ ngoại ngữ, tin học, khả năng số hóa.
Từ những tập bài giảng, những nội dung chương trình.
Và khả năng hội nhập quốc tế.
Hiện nay thì.
Có thể nói Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã từng bước khẳng định được.
Vai trò vị trí của mình.
Qua các cái hội thi.
Từ Olympic tin học, Olympic ngoại ngữ.
Thi tay nghề, hội thi giáo viên dạy giỏi.
Của bộ và của các ban ngành.
Bộ Giáo dục Đào tạo tổ chức.
Chúng tôi luôn đạt thành tích cao.
Trong bối cảnh kỷ nguyên hội nhập.
Quốc tế sâu rộng trên mọi lĩnh vực.
Quá trình toàn cầu hóa diễn ra.
Trên tất cả các lĩnh vực.
Cùng với sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đã tác động mạnh mẽ đến lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Đòi hỏi cần tư duy mới.
Về bảo vệ an ninh quốc gia.
Và các mục tiêu yêu cầu mới.
đối với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đào tạo chương trình chất lượng phù hợp.
Với quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và đặc thù của lực lượng công an nhân dân.
Mỗi đồng chí nghiên cứu sinh đều.
Đều chủ động.
Làm phong phú hơn.
Kiến thức về ngoại ngữ, tin học của mình.
Làm chủ khoa học công nghệ.
Để có thể.
Các phương tiện kỹ thuật.
Quán triệt và vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cần tập trung đổi mới, nâng cao chất lượng.
Việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Lấy học viên làm trung tâm.
Của kết quả đổi mới.
Tham mưu cung cấp luận cứ khoa học.
Cho Bộ Công an về bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người công an.
Trong lòng nhân dân.
Nghị quyết 12.
Và các đề án của Đảng ủy Trung ương.
Đề án của Bộ Công an.
Thấm đến công an địa phương.
Và được sự ủng hộ của chính quyền.
Được sự ủng hộ của nhân dân.
Và anh em mình có thể nói rằng là.
Hết sức trách nhiệm.
Rất trách nhiệm.
Chúng tôi cũng rất vui mừng.
Cảm thấy rằng cũng có một phần nhỏ bé.
Của các trường, trong đó có nhân dân.
Trong công tác giáo dục đào tạo bồi dưỡng.
Về mặt lý luận chính trị.
Chương trình Nghị quyết 12 tuần này.
Cũng xin được kết thúc tại đây.
Quý vị có thể theo dõi lại các chương trình.
Trên app INTV Go.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo.